Đợi lúc cha mẹ ngủ say, một bé gái 12 tuổi ở huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang đã rủ bạn trai lớn hơn mình 10 tuổi đến nhà chơi.
Hậu quả đã làm cho người thanh niên này vướng vòng lao lý vì tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Ngày 17 tháng 7, Công an huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang cho biết vừa khởi tố bị can và bắt tạm giam Lê Văn Phong, 22 tuổi, ngụ xã Bình Sơn, huyện Hòn Đất.
Để điều tra về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Theo kết quả điều tra, Phong quen biết với em D sinh năm 2008, ngụ cùng địa phương qua mạng xã hội Facebook.
Được gần một năm nay, cả hai thường xuyên nhắn tin qua lại và nảy sinh tình cảm yêu thương.
Vào chiều tối ngày 1 tháng 6 năm 2020, Phong nhắn tin cho em D nói chuẩn bị đi học lái xe ở thành phố Cần Thơ.
Nên rủ đê đi uống trà sữa chia tay, nhưng đê từ chối do mới ăn cơm no.
Sau đó, D nhắn tin rủ Phong đợi đến khuya đến nhà để ngủ.
Khoảng 23 giờ cùng ngày, Phong chạy xe máy đến nhà D, rồi cả hai vào phòng ngủ của D quan hệ tình dục.
Sáng hôm sau, mẹ của D phát hiện con mình bị gã trai lạ xâm hại nên đã trình báo công an.
Sau đó Phong bị bắt giữ và thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
Thưa quý vị, thời gian qua, tình hình buôn bán vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu trên địa bàn của tỉnh Bạc Liêu.
Có những diễn biến phức tạp với nhiều mánh khóe thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Tuy nhiên, với sự vào cuộc quyết liệt của các cơ quan chức năng, tăng cường các biện pháp đấu tranh xử lý.
Cơ bản đã làm dừng giảm tình trạng trên, góp phần ổn định nền kinh tế xã hội của tỉnh.
Theo số liệu thống kê, chỉ trong 6 tháng đầu năm 2020, lực lượng chức năng của công an tỉnh đã phát hiện xử lý 18 vụ.
Liên quan 19 đối tượng có hành vi kinh doanh, vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu.
Qua đó khởi tố 3 vụ 3 bị can, xứ phạt hành chính 15 vụ với tổng số tiền gần 270 triệu đồng.
Do lợi nhuận từ buôn bán thuốc lá lậu rất cao nên nhiều đối tượng không ngừng tìm cách thay đổi các mánh khóe.
Thủ đoạn ngày càng tinh vi như lợi dụng địa bàn giáp ranh với các tỉnh lân cận để nhập nguồn hàng về địa phương tiêu thụ.
Mặc dù lực lượng công an đã phối hợp với các ngành tổ chức tuyên truyền để quần chúng nâng cao cái nhận thức về hậu quả tác hại.
Nhưng mà cái hành vi vi phạm nó cũng diễn biến phức tạp từng lúc từng nơi. Thì.
Với cái sự tập trung quyết liệt thì lực lượng cảnh sát kinh tế toàn tỉnh đã triển khai đồng bộ các cái biện pháp nghiệp vụ để tổ chức phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh xử lý.
Kết quả là 6 tháng đầu năm thì lực lượng cảnh sát kinh tế toàn tỉnh cũng đã phát hiện xử lý là 18 vụ liên quan đến 19 đối tượng về cái hành vi là buôn bán, vận chuyển hàng cấm là thuốc lá nhập lậu.
Qua đó là xử lý hành chính, hình sự đối với các đối tượng có hành vi vi phạm.
Để đấu tranh với các hành vi buôn bán thuốc lá lậu, đòi hỏi sự vào cuộc của các cấp các ngành và cả người tiêu dùng.
Cùng với trách nhiệm, sự cương quyết trong quản lý thị trường của các ngành chức năng.
Thì việc đẩy mạnh tuyên truyền, vận động người kinh doanh chấp hành nghiêm các quy định của nhà nước cũng là một việc làm cần chú trọng.
Chúng tôi sẽ tham mưu và phối hợp với các ngành, các cấp để tập trung tăng cường.
Các biện pháp tuyên truyền, giáo dục, phổ biến pháp luật để người dân nâng cao nhận thức về cái hậu quả tác hại của thuốc lá.
Đặc biệt là chấp hành nghiêm cái luật phòng chống tác hại thuốc lá.
Về góc độ công tác công an thì chúng tôi tập trung là triển khai thực hiện quyết liệt các cái kế hoạch đã đề ra ngay từ đầu năm.
Triển khai đồng bộ các biện pháp công tác, đặc biệt là.
Trong cái phối hợp với các lực lượng chức năng như là quản lý thị trường, rồi bộ đội biên phòng.
Để chủ động phát hiện, kiểm soát các cái con đường mà đối tượng lợi dụng để vận chuyển, thẩm thấu cái mặt hàng này vào cái thị trường trên địa bàn của tỉnh Bạc Liêu để kịp thời là phát hiện và xử lý.
Ngoài sự vào cuộc của các ngành chức năng, thiết nghĩ mỗi người dân cần nâng cao nhận thức, chấp hành nghiêm quy định của pháp luật.
Không buôn bán vận.
Thuốc lá nhập lậu, góp phần ổn định thị trường, phục vụ mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của địa phương.